Buổi lễ nhằm ôn lại 70 năm xây dựng và phát triển của ngành tòa án dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tòa án nhân dân đã không ngừng củng cố, hoàn thiện và trưởng thành về mọi mặt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Góp phần vào việc giữ vững an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và đảm bảo các quyền dân chủ của nhân dân trong sự nghiệp đổi mới và xây dựng đất nước.
Đây cũng là dịp trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp tòa án và bằng khen cho các tập thể cá nhân lập nhiều thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước.
Và để ghi nhận công lao, thành tích của các cá nhân tập thể có nhiều đóng góp cho sự nghiệp tòa án nhân dân.
Xin được chuyển sang những tin tức khác. Đội cảnh sát phòng chống ma túy công an huyện Mường Ấn vừa phối hợp với đồn công an Búng Lao, tỉnh Điện Biên.
Vừa phá thành công chuyên án HC01, bắt một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tang vật thu.

Công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Long do Phạm Đình Nhu làm giám đốc đã xuất bán hàng hóa là mủ cao su và hạt điều với số lượng lớn cho các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh, với tổng doanh thu gần 130 tỷ đồng.
Tuy nhiên đã bỏ ngoài sổ sách kế toán, không kê khai nộp thuế nhằm mục đích trốn thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập doanh nghiệp với tổng số tiền trốn thuế là gần 7 tỷ đồng nhằm hưởng lợi cá nhân.

Xin được chuyển sang những thông tin về giáo dục.
Hôm nay 7 tháng 9 là hạn chót để các thí sinh nộp hồ sơ xét tuyển nguyện vọng 2.
Vào các trường đại học và cao đẳng năm học hai nghìn.
Trong đợt xét tuyển nguyện vọng 2 này, các thí sinh được nộp hồ sơ vào 3 trường khác nhau.
Mỗi trường 4 ngành. Ngoài ra, một số trường còn xét tuyển bằng điểm học bạ trung học phổ thông.
Mặc dù rộng cửa cho thí sinh vào đại học cao đẳng như vậy, nhưng đến thời điểm này.
Nhiều trường top giữa, top cuối hoặc các ngành khó tuyển của những trường top trên vẫn còn thiếu chỉ tiêu.
Trong khi đó, một số trường đã đủ chỉ tiêu nhưng vẫn khá lo lắng về số lượng hồ sơ ảo.
Khi thí sinh nộp vào ba trường cùng một lúc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đang tiếp tục thống kê tình hình và sẽ sớm công bố thông tin liên quan đến đợt xét tuyển này.
Sau khi kết thúc đợt 2, những trường chưa đủ chỉ tiêu sẽ tiếp tục tuyển sinh thêm các đợt nguyện vọng bổ sinh sau.
Thí sinh đã trúng tuyển không được tham gia xét tuyển ở đợt xét tuyển nguyện vọng bổ sung tiếp theo. Thưa quý vị, chưa năm học nào các trường học ở vùng cao, miền núi của tỉnh Điện Biên nói chung và huyện biên giới Mường Nhé nói riêng lại thiếu sách giáo khoa cho học sinh bước vào năm học mới như là năm nay. Bởi nhiều hộ nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số có cuộc sống.
Và đồ dùng học tập cho con em đến trường khi mà Nghị định 74 của Chính phủ về miễn giảm học phí và hỗ trợ chi phí học tập đã hết hiệu lực.
Phóng sự sau sẽ phản ánh về tình trạng này tại trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Trung Trải, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Bắt đầu từ năm học 2015-2016 này, 100% học sinh ở mọi đối tượng đều phải tự túc mua sách giáo khoa, vở viết.
Điều này gây hụt hẫng và khó khăn đối với nhiều bậc phụ huynh khi phải lo thêm một khoản chi phí đáng kể cho việc học của con em mình.
Nhất là đối với trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Trung Trải này.
Hơn 70% học sinh của trường là con em hộ nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số.
Do đó, việc phụ huynh ở đây bỏ tiền ra mua sách giáo khoa cho con em đi học đối với họ không dễ dàng gì.
Mọi năm thì được nhà trường và nhà nước cấp phát sách, nhưng mà năm nay thì lại không có cái đấy.
Nên là gia đình thì khó khăn, toàn người đi làm nương, dân di cư thì về thì không đủ điều kiện để mua sách cho các cháu đi học.
Nên là đến thời điểm hiện tại là các cháu xuống trường rồi nhưng mà vẫn chưa có sách để các cháu học.
Mỗi năm thì nhà trường phát cho các em học sinh, năm nay thì nó không có nhưng mà gia đình nó khó khăn.
Nó chưa mua được sách giáo khoa cho con em đi học.
Xin đề nghị cho phòng giáo dục huyện và tỉnh giúp kiếm cho sách vở cho em học sinh.
Trường. Chứ còn nhà mình là không thể rồi.
Không thể mua được cho con.
Để từ bỏ thói quen trông chờ nhà nước đã khó, để họ bỏ tiền ra mua sách vở cho con càng khó hơn.
Bởi với nhiều hộ, họ chỉ có thể lo được bữa ăn hàng ngày.
Nay thêm việc mua sách cho hai ba đứa con, thậm chí nhiều gia đình có tới 4 năm đứa đi học, tốn cả triệu đồng thì gần như là không thể.
Bởi vậy, sau khai giảng, bước vào năm học mới, toàn trường còn đến 70% học sinh không có sách giáo khoa.
Việc 4 năm em học chung một quyển sách đang khiến công tác dạy.
Và học ở ngôi trường này hết sức khó khăn.
Ví dụ như bây giờ là tiết học đầu tiên thì chúng tôi giới thiệu về các tranh ảnh trong sách.
Thì tôi thấy là các cháu phải chung nhau một quyển sách để nhìn thì các cháu, hai cháu ở ngồi bàn dưới là.
Bởi vì bốn cháu chung nhau một quyển sách thì các cháu lại phải đứng lên để nhìn lên bàn bạn trên.
Hoặc là hai cháu ở bàn trên lại phải quay xuống bàn dưới để xem cùng bạn.
Nên là rất là khó khăn.
Gây mất trật tự của lớp, cô giáo cũng khó hướng dẫn học sinh.
Nếu tình trạng này kéo dài, chắc chắn sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng dạy và học của nhà trường.
Bởi vậy, trường vẫn đang tiếp tục vận động phụ huynh mua sách cho con em mình.
Đối với những hộ quá khó khăn thì trước mắt là mua hai quyển toán và tiếng Việt cho mỗi em.
Đối với nhà trường thì hiện tại vẫn cứ tuyên truyền và vận động phụ huynh học sinh.
Cố gắng.
Mua sách vở cho học sinh để học sinh đảm bảo cái công tác học tập cho các cháu trong năm học.
Hiện nay, gần 10 học sinh của 13 trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn huyện Mường Nhé.
Cũng như nhiều trường học ở các huyện miền núi, vùng cao cũng đều rơi vào tình trạng tương tự.
Cấp ủy, chính quyền địa phương cũng như ngành giáo dục Điện Biên Mường Nhé.
Cần có những giải pháp thích hợp để hỗ trợ sách vở cho học sinh.
Đồng thời, tiếp tục tuyên truyền và vận động các bậc phụ huynh tiết kiệm, dành dụm mua sách vở cho con em mình.
Làm sao để dần đáp ứng đủ lượng sách vở cần thiết, phục vụ tốt hơn việc học của học sinh.
Tránh tình trạng học sinh thiếu sách vở dẫn đến bỏ học giữa chừng.